Đến sáng nay ngày 26 tháng 8, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Bình Phước vẫn đang tích cực triển khai các phương án tìm kiếm em Huỳnh Khải An, 15 tuổi, là học sinh cấp 3, nạn nhân bị nước cuốn trôi mất tích khi cùng bạn đi tắm ở sông Bé.
Vào khoảng 14 h chiều ngày 25 tháng 8, Huỳnh Khải An cùng một số bạn rủ nhau đi tắm ở sông Bé.
Trong lúc tắm gần khu vực chân cầu DT 760 thuộc thôn Bình Hà 2, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, em An đã bất ngờ hụt chân chìm xuống nước sâu, bị nước cuốn trôi mất tích.